Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Sau 4 thập kỷ, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã không ngừng phát triển, trở thành bệnh viện trọng điểm trong lĩnh vực sức khỏe sinh sản bà mẹ và chăm sóc trẻ sơ sinh của cả nước.
Là trung tâm thực hành uy tín trong đào tạo đội ngũ y bác sĩ trình độ cao.
Năm 2017, tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh là 0,02%, tỷ lệ trẻ thụ thai từ 26 tuần tuổi được chăm sóc và cứu chữa thành công là 82%.
Bệnh viện luôn chú trọng đầu tư, cập nhật kỹ thuật công nghệ mới nhất trên thế giới, trau dồi kiến thức cho các y bác sĩ để nâng cao chất lượng phục vụ người dân tốt nhất.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương lao động hạng nhất cho Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.